Nhằm tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thời gian qua, chính phủ đã đưa ra chủ trương giãn nợ, giảm thuế cho các doanh nghiệp.
Thực hiện chủ trương này, Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh đã đẩy mạnh tuyên truyền, hỗ trợ người nộp thuế.
Nhất là thực hiện việc giãn nợ thuế cho các doanh nghiệp gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến doanh thu nhà máy sữa đậu nành Vinasoy Bắc Ninh giảm 6%.
So với cùng kỳ năm 2019. Được sự hỗ trợ của các cấp chính quyền, đặc biệt là chủ trương giãn nợ thuế của nhà nước.
Nhà máy này đã giãn nợ thuế với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Với sự hỗ trợ này, nhà máy đã từng bước vượt qua khó khăn, tập trung đẩy mạnh sản xuất. Vinaso cũng có giảm thuế khoảng hơn 90 tỷ và nó cũng góp phần rất là lớn cho cái việc là ổn định sản xuất cũng như là duy trì cái hoạt động của nhà máy trong thời gian đến. Và cũng hy vọng rằng thì trong cái thời gian đến thì Cục Thuế cũng như tỉnh Bắc Ninh.
Cũng như là chính phủ sẽ có nhiều cái chính sách nó thiết thực và nó cụ thể mà để có thể là giúp cho doanh nghiệp mà vượt qua cái giai đoạn khó khăn của mùa Covid này. Công ty cổ phần Catalan chuyên sản xuất gạch ốp lát cũng như đang ngồi trên đống lửa khi có đến 90% đơn hàng.
Từ các đối tác nước ngoài bị sụt giảm, được gia hạn thời gian nộp thuế và tiền thuế đất theo Nghị định 41 của Chính phủ.
Đã giúp công ty có dòng tiền lưu thông, thanh khoản tốt hơn.
Sau khi có nghị định đó của Chính phủ thì doanh nghiệp cũng tiết kiệm được hàng chục tỷ đồng phải nộp trong giai đoạn đầu năm.
Ngoài ra thì cái việc chính phủ thực hiện cái hỗ trợ lãi suất cho các ngân hàng và các ngân hàng thực hiện hỗ trợ lãi suất cho các doanh nghiệp.
Mà đang có cái luân chuyển tốt thì Catalan cũng tận dụng được cái việc đó.
Đến 31 tháng 7 năm 2020 đã tiếp nhận và xử lý cho gia hạn là 1.926.
Hồ sơ đề nghị được gia hạn với số tiền thuế là 1.102 tỷ đồng.
Thời gian qua, Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hỗ trợ người nộp thuế giải đáp kịp thời những vướng mắc khó khăn cho doanh nghiệp.
Thực hiện kê khai, nộp thuế điện tử, giao dịch điện tử.
Đến nay, toàn tỉnh có 99,6% doanh nghiệp trên địa bàn thực hiện kê khai thuế điện tử, trên 98% doanh nghiệp nộp thuế điện tử.